Đây là tuyến đê sung yếu bảo vệ cho gần 1.700 hộ dân, tương đương với khoảng 6.000 nhân khẩu.
Sau khi phát hiện sự cố, huyện Hưng Nguyên đã huy động các lực lượng và nhân dân tập trung cứu đê.
Với tinh thần ứng trực sẵn sàng, lực lượng công an tỉnh Nghệ An đã có mặt kịp thời.
Cùng với chính quyền và người dân khẩn trương khắc phục sự cố vỡ đê.
Bất chấp nhiều khó khăn do thời tiết mưa lớn.
Khoảng 22 giờ đêm qua tại số 116 Nhân Hòa, phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Đã xảy ra cháy tại căn nhà ở kết hợp kinh doanh, sau đó lan sang hai ngôi nhà bên cạnh.
Sau khi nhận được thông tin về vụ cháy xảy ra tại ba ngôi nhà liền kề kết hợp ở và kinh doanh buôn bán.
Công an quận Thanh Xuân đã điều động 4 xe cứu hỏa phối hợp với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tp Hà Nội tới hiện trường.
Sau khoảng hơn 10 phút, đám cháy cơ bản được khống chế, lực lượng chức năng giả soát kỹ hiện trường.
Đến thời điểm hiện tại chưa ghi nhận thương vong về người.
Tuy nhiên, vụ hỏa hoạn khiến nhiều tài sản bị cháy rụi và hai chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy bị thương nhẹ.
Kg ma túy các loại là tang vật mà công an tỉnh Nghệ An thu được trong chuyên án phá đường dây buôn bán ma túy trên địa bàn thành phố Vinh.
Hai đối tượng bị bắt là Đặng Danh Tuấn và Võ Hằng Nga cùng trú tại thành phố Vinh.
Điều đáng nói, Tuấn đã có 4 tiền án về ma túy, vừa ra tù vào tháng 6 năm 2000.
Đây là đối tượng rất manh động và liều lĩnh.
Khi bị vây bắt vào ngày 27 tháng 9.
Tuấn đã lao xe ô tô vào tổ công tác rồi khóa cửa cố thủ trong xe.
Tuy nhiên, hai đối tượng đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Cơ quan chức năng đã thu giữ 5,6 kg ma túy tổng hợp các loại, một xe ô tô, hai điện thoại di động.
Còn tại tỉnh Bắc Ninh, Công an thành phố Từ Sơn vừa tạm giữ đối tượng Cao Thanh Tùng, trú tại huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An về hành vi trộm cắp tài sản.
Khoảng tháng 5 năm 2022, Tùng làm việc tự do và thuê trọ tại nhà anh Nguyễn Phương Việt.
Ở phường Phù Chuẩn, thành phố Từ Sơn.
Lợi dụng sơ hở của chủ nhà, Tùng đã trộm cắp xe máy và máy tính xách tay rồi bỏ trốn.
Ngày 28 tháng 9, công an thành phố Từ Sơn đã bắt giữ được Tùng khi đối tượng đang lẩn trốn tại phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Văn Thành.
Sinh năm 1956, hộ khẩu thường trú tại 255 Ngọc Lâm, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đối tượng này cao 1m67 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng. Đối tượng.
Nguyễn Hữu Ngọc sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại khu 7, xã Xuân Lộc, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Đỗ Hoài Nam sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại phường Bạch Hạc, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 6.

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.